Nhằm xử lý chấn chỉnh những vi phạm trong hoạt động vận tải trên địa bàn.
Trong những ngày qua, các ngành chức năng của tỉnh Lâm Đồng đã tiến hành kiểm tra đột xuất hoạt động.
Của các bến cóc xe dù trên địa bàn tỉnh.
Việc kiểm tra đã được tiến hành trên các tuyến đường quốc lộ.
Các bến bãi, trạm điểm giao dịch đón trả khách đang hoạt động nhưng chưa được sự chấp thuận.
Của cơ quan quản lý nhà nước.
Nội dung kiểm tra chủ yếu tập trung vào các xe không có phủ hiệu.
Không được cấp giấy phép kinh doanh vận tải.
Xe trá hình kinh doanh theo hình thức hợp đồng nhưng vận chuyển khách cố định.
Không có hợp đồng vận chuyển.
Không có danh sách đoàn, xe tuyến cố định không vào bến đón trả khách.
Hoặc chạy sai hành trình được phê duyệt, không bán vé cho hành khách đi xe.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện và xử lý hơn 20 trường hợp phương tiện giao thông.
Vi phạm các lỗi như điều khiển xe không chạy đúng tuyến, phạm vi, thời gian quy định.
Bằng lái không đúng quy định với phương tiện đang lưu thông.